Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa tổ chức lễ công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Và trao bằng Tổ quốc ghi công đối với đồng chí hạ sĩ Võ Duy Khánh.
Nguyên chiến sĩ phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hạ sĩ Võ Duy Khánh sinh ngày 17 tháng 11 năm 1988 tại xã Thủy Tân, thị xã Hương Thủy.
Nguyên là cán bộ thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vào lúc hơn 15 h ngày 2 tháng 5 năm 2017, hạ sĩ Võ Duy Khánh trong quá trình làm nhiệm vụ.
Tuần tra kiểm soát tại đường Tránh Huế, phát hiện một đối tượng điều khiển xe mô tô.
Vi phạm tốc độ nên đã ra hiệu lệnh dừng xe, tuy nhiên đối tượng không chấp hành.
Liều lĩnh gia tăng tốc độ, đâm thẳng vào xe đồng chí Khánh, làm đồng chí Khánh ngã xuống đường.
Bị thương tích nặng. Mặc dù đã được các đồng chí đồng đội và y bác sĩ hết lòng cứu chữa.
Nhưng đồng chí không qua khỏi và hy sinh vào sáng ngày ba tháng 5 năm hai nghìn.
Ghi nhận những công lao đóng góp của đồng chí, ngày 4 tháng 1 năm 2024.
Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định về việc cấp bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Võ Duy Khánh.
Tết năm nay, ngoài các tay máy đường phố chụp ảnh mưu sinh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thì những thợ chụp ảnh từ các tỉnh miền Tây đổ về cũng rất đông, lên đến hàng trăm người.
Họ sẽ đến các điểm lễ hội vui chơi trên khắp thành phố trong suốt dịp Tết để phục vụ và mưu sinh.
Tuy nhiên, với xu hướng ngày càng phát triển thì cuộc sống của những người thợ ảnh lớn tuổi này.
Sẽ càng trở nên khó khăn hơn bao giờ hết.
Vì dù số lượng người đi chơi Tết có nhiều hơn nữa.
Nhưng số người đồng ý cho các phó nháy chụp ảnh sẽ ngày càng ít dần.
Thậm chí có những tay máy cả ngày không chụp nổi một vài tấm ảnh.